Ngày 27 tháng 11, Cục Điều tiết Điện lực đã ban hành quyết định về việc thu hồi giấy phép hoạt động.
Điện lực của Công ty Cổ phần Đầu tư Thủy điện Miền Trung Việt Nam.
Đối với hoạt động phát điện nhà máy thủy điện Thượng Nhật Quảng Nam.
Theo kết quả kiểm tra của đoàn kiểm tra Bộ Công Thương, Công ty Cổ phần Đầu tư Thủy điện miền Trung Việt Nam.
Đơn vị chủ quản của Thủy điện Thượng Nhật đã vi phạm nhiều quy định của Nghị định số 130.
Vi phạm các quy định của luật điện lực như vận hành không đúng quy trình vận hành hồ chứa thủy điện.
Được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt, không thực hiện quan trắc theo quy định.
Trước các vi phạm trên, ngày 25 tháng 11, Cục Kỹ thuật An toàn và Môi trường Công nghiệp.
Đã có quyết định xử phạt vi phạm hành chính Công ty Cổ phần Đầu tư Thủy điện Miền Trung Việt Nam.
Với tổng số tiền là 130 triệu đồng.
Đồng thời, hôm qua ngày 27 tháng 11, công ty này cũng bị thu hồi giấy phép hoạt động.
Đối với dự án thủy điện Thượng Nhật.
Trong đợt mưa bão số 13 vừa qua, Thủy điện Thượng Nhật tự ý tích nước.
Gây mất an toàn cho hạ du.
Công an huyện Nam Đông đã phải cử một tổ công tác túc trực 24 trên 24 giờ.
Tại nhà máy thủy điện Thượng Nhật để theo dõi việc chấp hành mở hoàn toàn năm cửa van.